Việt Nam trái phép. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải. Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai. Và đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.